Năm nay, để bảo đảm tuyển sinh đủ chỉ tiêu, nhiều trường đại học đã phải hạ mức điểm sàn.
Điểm chuẩn xuống đến 13 điểm khiến không ít ý kiến lo ngại rằng các cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp sẽ đối diện với nguy cơ tuyển thiếu, thậm chí là giải thể.
Lo ngại này là có cơ sở khi những năm trước đây, nhiều trường đào tạo nghề đã phải lao đao.
Vì không tuyển đủ học viên vào học. Tuy nhiên, bước vào mùa tuyển sinh năm nay.
Nhiều trường thuộc hệ thống giáo dục nghề nghiệp đã đạt được bước tiến dài trong công tác tuyển sinh.
Hiệu trưởng cam kết với từng học viên có việc làm ổn định ngay sau khi tốt nghiệp ra trường.
Mức lương trung bình sau khi ra trường từ 5 đến 15 triệu một tháng.
Chi phí cho đào tạo thấp, thời gian ngắn, dễ kiếm việc làm.
Nhiều doanh nghiệp trong nước và ngoài nước đã tìm đến đặt hàng và liên kết đào tạo.
Đó là lý do vì sao nhiều thí sinh năm nay dù đỗ đại học vẫn quyết định tìm đến với trường nghề.
Thực ra thì em là đủ điểm.
Để đậu đại học, nhưng mà em vẫn quyết định chọn Cao đẳng Kinh tế Kế hoạch Đà Nẵng.
Bởi vì thời gian đào tạo của trường rất ngắn, 2 năm rưỡi.
Trong khoảng thời gian đào tạo ngắn như vậy thì trường chú tâm về đào tạo về tay nghề hơn là lý thuyết.
Khoảng thời gian ra trường sớm thì em có thể bồi dưỡng về kinh nghiệm nhiều hơn.
Ra trường sớm thì có cơ hội kiếm việc làm của bọn em cũng nhiều hơn.
Bước vào mùa tuyển sinh năm nay.
trong khi các trường đại học đã đạt được một trường đại học
Học còn đang loay hoay với bài toán thu hút người học.
Thì nhiều trường nghề đã gần như hoàn thành kế hoạch tuyển sinh.
Để có kết quả này phải kể đến nhiều yếu tố.
Trong đó quan trọng nhất vẫn là việc chủ động tìm hướng đi phù hợp.
Bởi hiện vẫn có tình trạng trường thừa vẫn thừa, trường thiếu vẫn thiếu.
Với các trường nghề tuyển sinh khả quan, họ luôn có cách để thu hút thí sinh.
Trong năm 2018 này thì các thí sinh vào học ở trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội chúng tôi.
Có điểm đỗ đại học rất là cao.
Có những em 23 điểm, mà cái số em mà đạt điểm từ trên 14 điểm.
Hiện nay chúng tôi là gần 500 em.
Thì có thể nói là nhiều em học sinh đã thay đổi cái tư duy của mình.
Thay đổi được cái nhận thức của mình.
Và đấu tranh với gia đình là kiên quyết là đi vào học trường nghề.
Có những em là con em của đại biểu Quốc hội.
Rồi lãnh đạo các bộ ban ngành của thành phố Hà Nội.
Đỗ đại học 21, 22 điểm.
nhưng mà đăng ký vào họp ở trường cao đẳng nghề công nghệ cao hà nội
Tôi nghĩ đây là một cái tin vui cho lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Vì chính các em là những người sẽ góp phần thay đổi cơ cấu trình độ.
Trong lực lao động hiện nay của Việt Nam chúng ta.
Tôi nghĩ là rõ ràng là chúng ta cần ba thứ.
Cần thứ nhất là cần cơ chế chính sách.
Cần thứ hai, cần tổ chức hoạt động.
Và cần thứ ba chính là cái cần nguồn lực.
Thì đây là một cái cần cực kỳ quan trọng để chúng ta thực hiện hai cái mục tiêu trên.
Cho nên là chúng tôi rất kỳ vọng vào cái nguồn lực cần thiết của chính phủ.
Đã bố trí qua chương trình mục tiêu quốc gia.
Để chúng ta thực hiện tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp Việt Nam.
Những sự kiện ký kết hợp tác trong đào tạo và chuyển giao công nghệ như thế này.
Đối với trường cao đẳng nghề công nghệ cao đã trở thành một hoạt động khá thường xuyên.
Với mục tiêu đào tạo nguồn nhân lực kỹ thuật chất lượng cao.
Có năng lực thực hành nghề, đáp ứng yêu cầu của thị trường lao động.
Nhà trường đã có quan hệ hợp tác với gần 400 doanh nghiệp.
Các trường, viện nghiên cứu trong và ngoài nước.
Các tổ chức xã hội, đảm bảo mối liên hệ chặt chẽ giữa đào tạo với phát triển kinh tế xã hội trong nước và thế giới.
Đây cũng là một trong những minh chứng cho thấy những nỗ lực của trường nghề đã và đang được xã hội công nhận.